Thưa quý vị, hội những người vỡ nợ muốn làm liều, một hội nhóm trên mạng xã hội nhưng đã đưa dẫn không ít thành viên trở thành kẻ vi phạm pháp luật.
Mới đây nhất, Công an huyện Long Thành vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ hai đối tượng trong nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Chuẩn bị hung khí tấn công vào một nhà người dân ở khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn, xã Lộc An, huyện Long Thành để cướp 5 tỷ đồng.
Khoảng 1 giờ ngày 28 tháng 2, Công an huyện Long Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ hai đối tượng.
Huỳnh Đăng Khoa, 34 tuổi, quê tỉnh Long An và Nguyễn Ngọc Quân, 27 tuổi, quê tỉnh Thái Bình, đang chuẩn bị đột nhập vào nhà của một người dân.
Tại khu tái định cư Lộc An Bình Sơn, xã Lộc An, huyện Long Thành để cướp tài sản. Tang vật thu giữ gồm một xe mô tô và hai điện thoại di động.
Em có tham gia một nhóm trên Facebook tên là Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Rồi tới ngày 27 tháng 2 năm 2023 thì lúc 9 giờ sáng thì Khoa có rủ em đi để chở Khoa xuống dưới đây để thực hiện cái hành vi trộm cắp này.
Và em thì em cũng đồng ý là em chở Khoa xuống dưới đây, mục đích này em chở Khoa xuống đúng thôi. Còn mà thực hiện hành vi thì Khoa đi vô trong Khoa làm.
Và có hai người nữa, một người ở Long Thành với một người ở Biên Hòa thì hai em không biết hai người đó là ai.
Tối 27 em có điện thoại cho Quân, rủ Quân, hai thằng xuống dưới Long Thành.
Để gặp hai người kia. Mà khi đi là tụi em không có mang bất cứ cái gì để mà phục vụ gây án hết.
Là mấy bên kia người ta nói là bên hai người ở dưới Long Thành.
Người ta nói để cho người ta lo vụ đó, chứ em chỉ chỗ chứ đứng ngoài cảnh giới thôi.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tháng 12 năm 2022 do nợ nần.
Khoa và Quân đã tham gia vào nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Sau đó Khoa thành lập nhóm kín gồm Khoa, Quân và hai đối tượng chưa rõ lai lịch lên kế hoạch cướp.
Tỷ đồng của một người dân ở khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Để thực hiện hành vi, Khoa phân công cho các đối tượng liên quan chuẩn bị bình xịt hơi cay.
Kìm cộng lực, bả chó, dây thừng.
Qua đấu tranh, Khoa khai nhận do nợ 60 triệu đồng từ vay nặng lãi, Quân nợ 20 triệu đồng do chơi Bitcoin.
Một số người dân trên địa bàn huyện Long Thành được đền bù đất cát từ khu vực sân bay.
Và trữ tiền để tiền ở nhà hoặc mua vàng đô la cất ở nhà, dẫn đến các đối tượng nhắm vào những hộ dân này.
Để thực hiện các vụ trộm cắp tài sản, cướp và cướp giật.
Qua bước đầu các đối tượng khai nhận là trong cuộc sống đã nợ nần, bài bạc và ăn chơi lêu lổng.
Không có tiền dẫn đến lên hội nhóm trên Zalo, Facebook để tập trung lại thành một nhóm đối tượng.
Lúc đầu có thể là trộm, nhưng nếu người nhà chống đối hoặc phát hiện thì sẽ dẫn đến là khống chế, cướp, cướp tài sản.
Việc bắt giữ kịp thời hai đối tượng có âm mưu đột nhập vào nhà dân cướp tài sản nói trên của lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Thể hiện sự chủ động phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời tội phạm chuẩn bị gây án.
Góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an, bảo đảm an ninh trật tự.